Thông tin về vụ sập mố cầu Tân Kỳ Tân Quý.
Đến rạng sáng nay, ngày 27 tháng 8, giao thông trên đường Tân Kỳ Tân Quý, đoạn từ quốc lộ 1 đến đường Mã Lò, quận Bình Tân.
Vẫn đang bị phong tỏa do sự cố sụp mố cầu trên cung đường này.
Trước khi xảy ra sự cố, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra mưa lớn, khiến mực nước trên con kênh bắc qua cây cầu này dâng lên cao.
Thông tin ban đầu vào khoảng 21 h 30, cầu Tân Kỳ Tân Quý nằm trên đường Tân Kỳ Tân Quý, nối liền phường Bình Hưng Hòa A và Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, bất ngờ bị sụp mố cầu.
Tại hiện trường, mố cầu bị sụp cắt ngang mặt đường kéo dài hơn 2 mét, phía bên dưới khoét hàm ếch xung quanh.
May mắn vụ việc không gây thương tích về người.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng quận Bình Tân nhanh chóng có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Tuyến đường Tân Kỳ Tân Quý.
Đoạn từ quốc lộ 1 về đến đường Mã Lo bị phong tỏa hoàn toàn.
Lực lượng dân phòng cùng cảnh sát giao thông chốt chặn, phân luồng, điều tiết, hướng dẫn các phương tiện lưu thông hướng khác.
Được biết chiều cùng ngày trên địa bàn thành phố có xảy ra mưa lớn kéo dài.
Hiện tại mực nước ở con kênh nơi cây cầu Tân Kỳ Tân Quý bắc qua dâng lên khá cao.